Tăng cường các giải pháp để đẩy nhanh cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước và tổ chức sắp xếp lại các doanh nghiệp ngành nông nghiệp cho phù hợp với tình hình mới là những nội dung chính được các đại biểu tập trung thảo luận tại hội nghị triển khai nhiệm vụ tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước ngành nông nghiệp năm 2000.
Trong giai đoạn 2011-2016, công tác cổ phần hóa sắp xếp các doanh nghiệp nhà nước ngành nông nghiệp đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Tuy nhiên, vẫn còn một số đơn vị còn chậm tiến độ hoặc tiến hành cổ phần hóa nhưng vẫn còn gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Vì vậy, trong năm 2017 và những năm tiếp theo, ngành nông nghiệp tiếp tục đặt ưu tiên thực hiện công tác cổ phần hóa, sắp xếp các doanh nghiệp nhà nước ngành nông nghiệp.
Cả các hình thức, các nội dung phải thực hiện nghiêm, cả nội dung cổ phần, cả nội dung thực hiện quyết toán.
Để hạch toán ngay trong công ty cổ phần, biểu hiện về cái quyền lợi của nhà nước. Cả.
Để chuyển giao vốn về SCIC theo yêu cầu. Thoái vốn, thế rồi là cả nội dung của nghị quyết 30. Ngành nông nghiệp phấn đấu sẽ hoàn thành quyết toán vốn nhà nước lần 2.
Và bàn giao sang công ty cổ phần trong quý I năm 2017 đối với 6 doanh nghiệp nhà nước bao gồm.
Tổng công ty rau quả nông sản.
Tổng công ty chè Việt Nam.
Tổng công ty Lâm nghiệp Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước một thành viên tư vấn và đầu tư phát triển rau quả thuộc Viện Nghiên cứu Rau quả.
Công ty xây dựng và chuyển giao công nghệ thủy lợi thuộc Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Công ty cổ phần thuốc thú y Trung ương Vetvaco.
Hoàn thành bán vốn nhà nước, đại hội đồng cổ đông lần đầu để chuyển sang công ty cổ phần trong quý I năm 2015.
Đối với Tổng công ty Lương thực miền Nam và Tổng công ty Vật tư Nông nghiệp.
Trong quý 3 năm 2017.
Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Cũng trong năm 2017.
Quyết định thời điểm xác định giá trị doanh nghiệp để cổ phần hóa trong quý 3 năm 2017.
Đối với Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Và trong quý 4 đối với Tổng công ty Lương thực miền Bắc.
Tổng công ty Lương thực miền Bắc trình Thủ tướng Chính phủ cổ phần hóa tổng công ty theo hướng.
Cổ phần hóa các công ty con và công ty mẹ riêng.
Nhằm thực hiện các mục tiêu đề ra.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các đơn vị liên quan.
Xác định trách nhiệm cá nhân trong việc.
Sắp xếp đổi mới, thoái vốn tại các doanh nghiệp.
Xử lý nghiêm lãnh đạo doanh nghiệp.
Người đại diện quản lý vốn nhà nước không nghiêm túc thực hiện.